Là lực lượng chủ công trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đội cảnh sát hình sự công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã đấu tranh triệt phá các băng nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm.
Giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Với mỗi chiến công của đội cảnh sát hình sự đều có những dấu ấn đậm nét của những chiến sĩ trinh sát.
Và Thượng úy Nguyễn Vĩnh Hảo, một trinh sát trẻ của đội cảnh sát hình sự công an quận 12 là một điển hình như thế.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã bàn bạc với nhau đi trộm cắp xe máy để bán qua Campuchia kiếm tiền tiêu xài.
Để đối phó với lực lượng công an, sau khi thực hiện hành vi trộm cắp, các đối tượng đã thay thế biển số giả, dùng thiết bị phá sóng định vị xe máy.